Khi đi, Tuấn còn rủ thêm ba đối tượng khác cầm theo 5 dao rựa để hỗn chiến.
Một tổ công tác của công an phường Tự An đi tuần tra, phát hiện nghi vấn nên đã yêu cầu kiểm tra hành chính.
Tuy nhiên, cả nhóm của Tuấn đã chống đối lại.
Trong lúc tổ công tác đang khống chế một đối tượng thì Tuấn cùng hai đối tượng còn lại.
Đã vác dao dựa lao vào, chém về phía tổ công tác để giải thoát cho đồng bọn.
Sau đó, đồng bọn của Tuấn đã bị bắt.
Còn Tuấn bỏ trốn đến nhiều tỉnh thành như Đắk Nông, Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là đối tượng đã từng có một tiền án về tội chống người thi hành công vụ.
Khi lực lượng công an đến yêu cầu kiểm tra hành chính thì chúng em không chấp hành.
Anh Bảo thì chống đối nên là bị công an phường còng tay ở đằng sau.
Thì tụi em lao đến dùng rựa dương lên trời và chém về phía công an.
Để nhằm cứu anh Bảo.
Sau khi trốn em đi tàu ra biển làm nghề đánh bắt cá.
Cứ nghĩ trốn ra biển thì sẽ không ai biết được.
Là không, lực lượng công an không thể bắt được.
Nhưng hôm nay thật sự bất ngờ em bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Một điều đặt ra là.
Tại sao ngày càng có nhiều đối tượng sẵn sàng chống trả lại người đang thi hành công vụ như vậy?
Đã không chấp hành đo nồng độ cồn.
Còn lớn tiếng chửi bới, lăng mạ cảnh sát giao thông.
Tại Hải Phòng.
Nam thanh niên đã rút côn nhị khúc.
Để trên xe máy lao tới.
Tấn công liên tiếp đội cảnh sát giao thông.
Khi có tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tại Thanh Hóa.
Một nhóm đối tượng đi trên 10 xe mô tô.
Không đội mũ bảo hiểm.
Lạng lách, đánh võng.
Đi xe với tốc độ cao.
Khi gặp tổ tuần tra.
Nhóm này đã cố tình trêu chọc.
Và lăng mạ tổ công tác.
Chúng ném gạch, đá.
Về phía lực lượng cảnh sát cơ động.
Và đã trúng mặt một đồng chí trong tổ công tác.
Tình trạng chống đối cảnh sát.
Trong khi thi hành công vụ.
Đang có chiều hướng gia tăng.
Và diễn biến hết sức phức tạp.
Việc chống đối của các đối tượng.
Thể hiện rõ.
Hành vi coi thường pháp luật.
Bộc lộ tính chất nguy hiểm.
Côn đồ và ngày càng manh động liều lĩnh.
Lại có cái tình trạng như vậy?
Chúng ta có thể thấy rằng là.
Về phía chính những người vi phạm.
Mà ở đây thì chúng ta thấy cũng phổ biến.
Là những người trẻ tuổi.
Bản tính của giới trẻ.
Là họ còn cái sự hung hăng của tuổi trẻ.
Cái khi mà họ có những hành vi vi phạm như vậy.
Thì họ thể hiện.
Một cái tâm lý là họ.
Họ xác định rằng.
Với cái hành vi của mình thì.
Chắc chắn là sẽ.

Tâm lý là muốn trốn tránh.
Cái sự xử lý của pháp luật.
Đã thúc đẩy họ.
Là có một cái tâm lý.
Là phải bằng mọi cách.
Để mà có thể trốn tránh được.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắc.
Đối tượng Ikri Eban.
Sinh năm 1988.
Điều khiển xe máy.
Không đội mũ bảo hiểm.
Nên lực lượng cảnh sát giao thông.
Ra hiệu lệnh.
Yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Đối tượng đã không dựng xe.
Còn buông lời chửi bới.
Và dùng dao tấn công lực lượng cảnh sát.

Đối tượng đó điều khiển cái xe máy kéo.
Đến tổ tuần tra kiểm soát.
Nơi chúng tôi đang tiến hành làm nhiệm vụ.
Tiếp tục có những lời nói lăng mạ.
Và xúc phạm.
Và sau khi có những lời nói.
Lăng mạ xúc phạm.
Đó thì đối tượng chạy lên cái xe máy kéo.
Điều khiển đến.
Lấy ra một con dao rựa xuống.
Và lao thẳng vào cái tổ tuần tra của chúng tôi.
Để có những hành vi.
Là chống đối.

Giao thông trạm.
Tại cơ quan công an.
Đối tượng khai nhận.
Đã sử dụng rượu.
Sau đó điều khiển phương tiện giao thông.
Và không làm chủ được bản thân.
Tôi không chịu chấp hành.
Về pháp luật.
Tôi tông vô cái đầu xe.
Của cảnh sát giao thông.
Rồi cảnh sát giao thông bắt xe tôi.
Đi chỗ chốt.
Rồi tôi chạy về đi bộ.
Lấy xe cày.
Đi đòi lại xe Honda của tôi.
Đi.
Tôi có mang một cây rựa.
Trong thùng xe.
Khi đến nơi đó tôi cái.
Với lại đòi chiếc xe.
Với lại đội chém giao thông liên tục.
Lúc đó tôi cũng uống nhiều rồi.
Tôi đã xây.
Và tôi biết đã sai về pháp luật.
Bây giờ tôi thấy.
Ăn năn và hối cải.
theo điều hai trăm năm mươi bảy
Bộ luật hình sự.

Ngày 19 tháng 6.
Vì tội chống người thi hành công vụ.
Như dùng vũ lực.
Hoặc đe dọa dùng vũ lực.
Hoặc thủ đoạn khác.
Cản trở người thi hành công vụ.
Hoặc ép buộc họ.
Thực hiện hành vi trái pháp luật.
Thì bị cải tạo không giam giữ.
Từ 3 đến 5 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 đến 3 năm.
Nếu vi phạm các trường hợp sau đây.
thì phạt tù từ 2 đến 7 năm.
Phạm tội có tổ chức.
Phạm tội nhiều lần.
Xúi dục lôi kéo.
Kích động người khác phạm tội.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
và tái phạm nguy hiểm.
Công dân, về phía người dân.
Thì phải nâng cao cái ý thức tôn trọng pháp luật.
Hiểu biết pháp luật, chấp hành pháp luật.
Và phải kiềm chế được cảm xúc hành vi của mình.
Tránh trường hợp là vì thiếu hiểu biết.
Vì coi thường pháp luật.
Hoặc là vì thiếu kiềm chế cảm xúc.
Và dẫn đến việc là bản thân dính vào vòng lao lý.
Và bị xã hội lên án.
Thế còn về phía lực lượng chức năng.
Thì để giảm thiểu.
Vi phạm về chống người thi hành công vụ cũng như là giảm thiểu sự vụ.
Xảy ra như vậy.
Thì tôi nghĩ rằng là lực lượng chức năng là.
Một là phải có những cái.
Tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Cũng như là những người thi hành công vụ.
Phải nắm chắc cái quy trình.
Nắm chắc cái quy định pháp luật.
Có liên quan đến nhiệm vụ công vụ của mình.
Liên quan đến nội dung vụ việc mình giải quyết.
Thứ hai nữa là phải có cái tác phong.
Phải có những cái chuẩn mực.
Trong giao tiếp, trong đạo đức.
trong đối lập
Chống đối.
Lực lượng cảnh sát làm nhiệm vụ.
Đang là tình trạng báo động sự xuống cấp.
Về đạo đức, ý thức công dân.
Và ý thức tuân thủ pháp luật.
Của một số bộ phận người tham gia giao thông.
Nhất là ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Những hành vi này.
Cần phải được truy tố nghiêm minh trước pháp luật.
Và để có được.
Một nền luật pháp tốt đẹp.
Thì cần sự tuân thủ, ý thức hơn.
Của người dân và cũng là những.
Ứng xử chuyên nghiệp của những lực lượng.
Thực thi công vụ.